Ngày 23 tháng 12, giá vàng bật tăng trở lại trên thế giới và cả trong nước, bất chấp kinh tế nhiều nơi đang hồi phục.
Cụ thể, giá vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mua vào ở mức 61,05 triệu đồng một lượng.
Và bán ra là 61,75 triệu đồng một lượng, tăng 200.000 đồng một lượng so với phiên giao dịch ngày 22 tháng 12.
Tương tự, ngân hàng Exim Bank mua vào là 61,1 triệu đồng một lượng, bán ra 61,6 triệu đồng một lượng, tăng 150.000 đồng so với ngày 22 tháng 12.
Trên thị trường thế giới, giá vàng đã tăng lên lại trên ngưỡng 1.800 đô la Mỹ một ounce và đang xoay quanh mức 1.804,7 đô la Mỹ một ounce.
So với sáng ngày 22 tháng 12, kim loại quý tăng gần 15 đô la Mỹ, bất chấp kinh tế Mỹ đang tăng trưởng khả quan.
Theo Bộ Thương mại Mỹ, kinh tế Mỹ tăng trưởng 2,3% trong quý 3 năm 2021.
Tăng so với mức dự báo 2,1 trước đó.
Kinh tế Mỹ tăng trưởng cao hơn dự báo nhờ chỉ tiêu tiêu dùng cá nhân và đầu tư tư nhân.
Tuy nhiên, mức tăng của vàng khá khiêm tốn khi giao dịch trên thị trường hiện ảm đạm trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Ông Jim Wyckoff, nhà phân tích cấp cao tại Kitco Metals, cho biết trên Reuters.
Giá vàng vẫn được hỗ trợ từ sự sụt giảm nhẹ của lợi suất trái phiếu và đồng đô la Mỹ.
Đồng bạc xanh yếu giúp vàng trở nên hấp dẫn hơn đối với người mua bằng ngoại tệ khác.
Do vậy, dù lo ngại về tác động của biến thể Omicron có thể đã không còn ảnh hưởng tới thị trường.
Nhưng nó vẫn tích cực đối với vàng vì sẽ cho phép các nhà giao dịch tập trung vào những yếu tố khác.
Như lạm phát gia tăng và chính sách tiền tệ rõ ràng hơn từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Dòng vốn gần đây có dấu hiệu chảy vào vàng như một kênh chú bão.
Khi nỗi lo COVID-19 gia tăng và lạm phát có thể bùng lên trong năm sau.
Giới đầu tư vẫn đang tiếp tục theo dõi cũng như đánh giá ảnh hưởng của làn sóng.
Biến thể Omicron đối với triển vọng kinh tế Mỹ cũng như thế giới.
Bên cạnh đó, thị trường theo dõi sát về khả năng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Có thể nâng lãi suất như thế nào trong năm 2022 để chống lạm phát?
Giá đô la Mỹ ngày 23 tháng 12 giảm mạnh ở thị trường quốc tế và tự do trong nước.
Ngược lại, các ngân hàng trong nước tăng nhẹ ngoại tệ.
Ngân hàng Nhà nước ngày 23 tháng 12 tăng tỷ giá trung tâm 10 đồng mỗi đô la Mỹ lên 23.193 đồng trên đô la Mỹ.
Các ngân hàng tăng giá đô la Mỹ giao dịch với tổ chức, cá nhân 20.000 đồng trên đô la Mỹ.
Vietcombank mua vào lên 22.800 đến 22.830 đồng trên đô la Mỹ và bán ra 23.110 đồng trên đô la Mỹ.
Eximbank mua vào với giá 22.850 đến 22.870 đồng trên đô la Mỹ, còn chiều bán ra 23.060 đồng trên đô la Mỹ.
Trên thị trường tự do, giá đô la Mỹ giảm 35 đồng trên đô la Mỹ.
Còn 23.590 đồng trên đô la Mỹ.
Ở chiều mua vào, bán ra xuống 23.650 đồng trên đô la Mỹ.
Giá đô la Mỹ trên thị trường quốc tế giảm, chỉ số đô la Mỹ Index giảm 0,6 điểm, xuống còn 96,03 điểm.
Đồng bạc xanh đã giảm trở lại sau khi lợi suất trái phiếu Mỹ giảm còn 1,7.
Thông tin kinh tế Mỹ vừa công bố khả quan hơn như chỉ số niềm tin người tiêu dùng cải thiện trong tháng 12 cho thấy.
nền kinh tế số một thế giới tiếp tục tăng trưởng trong năm hai nghìn hai mươi
2022, nhiều người tiêu dùng có ý định mua nhà và những mặt hàng giá trị.
Lớn như phương tiện đi lại, đồ gia dụng quan trọng cũng như đi nghỉ dưỡng trong 6 tháng tới.
Doanh số nhà tại Mỹ tháng 11 tăng tháng thứ ba liên tiếp.
GDP quý 3 tăng trưởng 2,3%, điều chỉnh tăng so với con số 2,1% công bố tháng trước.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 vẫn bùng mạnh tại Mỹ.
Số người nhiễm mới tăng thêm 227.605 người, lên thêm 52.506 triệu người nhiễm.
trong đó số người chết lên tám trăm ba mươi hai chín trăm ba mươi chín người tăng một năm trăm bốn mươi bốn người
939 người, tăng 1.544 người. Nhà chức trách.
Mỹ đã cấp phép sử dụng thuốc điều trị COVID-19 dạng uống của Pfizer với người từ 12 tuổi trở lên.
Người nhiễm có thể điều trị COVID-19 tại nhà.
Sau khi Mỹ công bố hàng tồn kho giảm nhiều hơn dự kiến, giá dầu thô thế giới tiếp tục tăng nhẹ.
Ngày 23 tháng 12, các hợp đồng dầu thô tiếp tục tăng nhẹ trong phiên.
Dầu WTI giao dịch sát ngưỡng 73 đô la Mỹ một thùng, trong khi dầu Brent đạt ngưỡng 75,6 đô la Mỹ một thùng.
Chốt phiên giao dịch khuya ngày 22 tháng 12, giá dầu thô Brent tăng.
1,8% lên 75,29 đô la Mỹ một thùng, trong khi giá dầu thô WTI của Mỹ tăng 2,3% lên 72,76 đô la Mỹ.
Giá dầu thô tiếp tục tăng sau thông tin tồn kho dầu thô của Mỹ giảm nhiều hơn dự báo.
Một phần trong đó do cuối năm các công ty không tích trữ dầu thô nhiều.
Song, thông tin này dấy lên lo ngại khách du lịch Mỹ đột ngột thay đổi kế hoạch vào kỳ nghỉ cuối năm.
Tuy nhiên, chuyên gia phân tích cấp cao Phil Flynn tại Price Futures Group nhận xét thông tin tồn kho dầu thô giảm.
Và sản lượng giảm đang hỗ trợ giá dầu tốt.
Ngoài ra, sự phục hồi của thị trường dầu mỏ cũng có thể nhờ các công ty điện châu Âu này.
Chuyển từ sử dụng khí đốt sang dầu do giá khí đốt cao kỷ lục trong năm nay.
Bên cạnh đó, hạn chế di chuyển do COVID-19 gây ra trên toàn cầu đã làm gia tăng lo ngại về sự sụt giảm nhu cầu nhiên liệu.
Một loạt quốc gia Đức, Ireland, Hà Lan và Hàn Quốc đã áp dụng lại các biện pháp phong tỏa một phần.
Toàn bộ hoặc giãn cách xã hội liên tục trong những ngày gần đây.
Các nhà phân tích vẫn cho rằng chính COVID-19 đang giết chết nhu cầu về xăng trên thị trường.
Trong nước, ngày 23 tháng 12, giá bán lẻ xăng dầu phổ biến như xăng E5 RON 92 không cao hơn 22.082 đồng một lít.
Xăng RON 95 22.801 đồng một lít, dầu diesel 17.334 đồng một lít, dầu hỏa 16.322 đồng một lít.
Dầu ma rút 15.745 đồng một kg. Mức giá này được áp dụng từ ngày 10 tháng 12.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Tp Hcm HD Bank phát hành 165 triệu đô la Mỹ trái phiếu quốc tế.
Tăng vốn chủ sở hữu cấp 2 cho IFC và các định chế tài chính quốc tế, khởi động các chương trình hợp tác phát triển dài hạn đã đề ra.
Theo phương án đã được cổ đông thông qua tại đại hội cổ đông vừa qua, HD Bank sẽ phát hành cho các nhóm nhà đầu tư bao gồm IFC.
KfW và Quỹ đầu tư quốc tế Lifelong Investment. Tổng khối lượng trái phiếu phát hành đợt này là 165 triệu đô la Mỹ với kỳ hạn 5 năm một ngày.
Nhà đầu tư có thể chuyển đổi trái phiếu thành cổ phiếu phổ thông theo các điều khoản, điều kiện của trái phiếu và quy định có liên quan.
Giá chuyển đổi dự kiến là 43.000 đồng.
Trước đó, HD Bank đã thực hiện phát hành trái phiếu quốc tế cho các định chế tài chính hàng đầu châu Âu và khu vực.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình AB Bank thực hiện thành công việc phát hành hơn 114 triệu cổ phiếu cho các cổ đông hiện hữu.
Cụ thể, hơn 114.262 triệu cổ phiếu đã được ABBank chào bán hết với mức giá 10.000 đồng trên một cổ phiếu cho cổ đông.
Nhà đầu tư tương đương tỷ lệ tăng thêm 20% vốn điều lệ.
Trong đó, hơn 76.440 triệu cổ phiếu đã được bán cho các cổ đông hiện hữu và 37.821 triệu cổ phiếu chưa bán hết cho cổ đông hiện hữu được phân bố cho các nhà đầu tư trong nước.
Số cổ phiếu này bị hạn chế chuyển nhượng trong vòng một năm kể từ ngày kết thúc đợt chào bán.
Việc phân phối số cổ phiếu mà các cổ đông hiện hữu chiêu mua hết được hội đồng quản trị thông qua không làm phát sinh cổ đông lớn của ABBank.
Sau khi chào bán thành công hơn 114 triệu cổ phiếu trong đợt đầu.
Của lộ trình tăng vốn đợt 1. Cơ cấu cổ đông lớn của ABBank vẫn bao gồm tập đoàn Geleximco, Maybank và IFC.
Sau khi hoàn tất, AB Bank sẽ tiếp tục triển khai chia cổ phiếu thưởng tỷ lệ 35.
Tính trên số vốn điều lệ mới sau đợt phát hành cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu và phát hành cổ phiếu ESOP từ nguồn vốn chủ sở hữu.
Kết thúc giai đoạn chia cổ phiếu thưởng, tổng số vốn điều lệ AB Bank dự kiến sẽ đạt gần 10.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số nhà băng lớn cũng thực hiện việc chia cổ tức bằng cổ phiếu tăng vốn điều lệ.
Hôm nay, Vietcombank chốt danh sách cổ đông để trả cổ tức bằng tiền mặt năm 2020, tỷ lệ 12.
Đồng thời chia cổ tức bằng cổ phiếu tỷ lệ 27.
Sau phát hành, vốn điều lệ thêm 10.236 tỷ đồng lên hơn 47.325 tỷ đồng.
Còn Vietinbank sẽ tiếp tục thực hiện chia cổ tức năm 2020 bằng cổ phiếu với tỷ lệ 12,6% hoặc 17.
BIDV sẽ chốt danh sách cổ đông vào ngày 24 tháng 12 để chia cổ tức bằng tiền mặt tỷ lệ 2%.
Và chia cổ tức bằng cổ phiếu tỷ lệ 25.
Vốn điều lệ của BIDV hiện nay đang hơn 40.220 tỷ đồng.
Và sau khi phát hành cổ phiếu trị giá hơn 10.365 tỷ đồng.
Vốn điều lệ của nhà băng này lên 50.585 tỷ đồng.